Tại Hà Nội, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp và các cơ quan đơn vị liên quan.
Đã tổ chức hội nghị dự thảo về khung trình độ quốc gia nhằm đạt được mục tiêu trong xây dựng và kế hoạch trình Thủ tướng phê duyệt.
Triển khai khung chương trình quốc gia Việt Nam đối với trình độ giáo dục nghề nghiệp nhằm phân loại.
Chuẩn hóa năng lực, văn bằng, chứng chỉ phù hợp với các trình độ.
Thiết lập được các hệ thống trình độ đào tạo chuẩn đầu ra theo yêu cầu của bên sử dụng lao động.
Thông qua các khung tham chiếu trình độ khu vực quốc tế và khu vực làm cơ sở thực hiện công nhận lẫn nhau về trình độ lao động.
Cũng như tạo cơ chế liên thông.
Khi khung trình độ quốc gia Việt Nam được công nhận.
Thì bằng trình độ của một lao động Việt Nam sẽ được công nhận tại khu vực hoặc quốc gia công nhận khung trình độ của Việt Nam.
Việc cập nhật khung tham chiếu và các trình độ này sẽ được các chuyên gia quốc tế, chuyên gia Việt Nam.
Các đơn vị liên quan lên kế hoạch xây dựng cũng như đưa ra lộ trình thực hiện và những điều chỉnh trong hành lang pháp lý.
Chính sách liên quan làm cơ sở và nền tảng cho cả hệ thống đào tạo giáo dục nghề nghiệp.